Trong lúc đang làm nhiệm vụ, hai cảnh sát cơ động đã bị một chiếc xe máy kẹp ba chạy ngược chiều tông thẳng vào khiến một đại úy hy sinh.
Trước đó vào tối ngày 4 tháng 5 tại tuyến quốc lộ 32 qua địa bàn của huyện Phúc Thọ, Hà Nội, hướng đi thị xã Sơn Tây.
Hai chiến sĩ cảnh sát cơ động thuộc tổ công tác của đại đội 2, tiểu đoàn 3, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an Hà Nội.
Đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát đã bị ba thanh niên đi trên một chiếc xe máy không đội mũ bảo hiểm chạy ngược chiều đâm trúng với tốc độ cao.
Hậu quả, hai chiến sĩ cảnh sát cơ động và một thanh niên trên xe máy bị thương nhập viện cấp cứu.
Sau khi vào viện, một đại úy đã hy sinh. Hiện vụ việc đang được Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Công an huyện Phúc Thọ, Hà Nội thụ lý điều tra giải quyết theo quy định.
Trong khi đó tại tỉnh Bình Phước vừa qua, 3 ngày vừa qua đã liên tiếp xảy ra hai vụ án mạng.
Kinh hoàng khiến ba người thiệt mạng mà nguyên nhân là cũng xuất phát từ mâu thuẫn trong quan hệ tình cảm vợ chồng và yêu đương nam nữ.
Đối tượng Nguyễn Tuấn Trung, tên gọi khác là Sói, 33 tuổi, trú tại ấp 2 xã Minh Long, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Vừa bị công an huyện Chơn Thành bắt giữ vào lúc 17 h 10 phút ngày hôm qua, mùng 5 tháng 5, để điều tra về hành vi giết người.
Theo thông tin ban đầu, giữa Trung và anh Nguyễn Trần Hoàng, tên gọi khác là Tý, 38 tuổi, trú tại khu phố 3 thị trấn Chơn Thành, huyện Chơn Thành.
Thời gian gần đây thường xảy ra xích mích vì có mối quan hệ tình cảm với một phụ nữ 28 tuổi đang làm công nhân và thuê phòng trọ tại khu phố 3 thị trấn Chơn Thành, huyện Chơn Thành.
Vào khoảng 16 h 45 phút ngày 5 tháng 5, sau khi đi nhậu cùng với nhóm bạn xong, anh Hoàng điều khiển xe mô tô chở anh Trần Văn Dầu, 29 tuổi, đi về phòng trọ của anh Dầu.
Giáp với phòng trọ của người phụ nữ trên. Tuy nhiên, khi về đến gần phòng trọ thì bất ngờ Nguyễn Tuấn Trung nấp sẵn trong bụi cây.
Xông ra cầm mã tấu chém vào vùng cổ của anh Hoàng, khiến anh Hoàng gục ngã xuống đất tử vong tại chỗ. Sau đó Trung cầm mã tấu lên xe mô tô chạy trốn.
Nhận được tin báo, lực lượng công an huyện Chơn Thành đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, truy bắt nóng đối tượng gây án. Đến khoảng 17 giờ 10 phút cùng ngày, nghi phạm Nguyễn Tuấn Trung đã bị bắt khi lẩn trốn tại nhà.
Cách đây hơn một tuần lễ. Thì Tí trước đây quen quen bò trước em, thì sau này em mới gặp Hiền, em muốn quen thì em là người quen sau thôi. Thì bữa em mới.
Không có nhắn tin.
Tí cầm máy của Hiền.
thì ở hiện thứ hai thì đã tự hiện lựa chọn lựa quyết
tại vì lúc hồi trưa này là hai người nào cũng đem nó em không nhìn ra được
Lựa chọn giải quyết. Tại cái lúc hồi trưa này á, là hai người nào quýnh em á, em không nhận ra được.
Trước đó vào khoảng 23 h 20 phút ngày 2 tháng 5, tại ấp Papec, xã Tân Hưng, huyện Đồng Phú.
Cũng đã xảy ra một vụ án mạng thương tâm do Nguyễn Văn Long, 32 tuổi.
Ghen tức vì nghi ngờ vợ mình có quan hệ bất chính với anh Vũ Văn Cường, 30 tuổi.
Nên đã lừa anh Cường đến nhà Long.
Khi thấy anh Cường đến, Long liền dùng dao đâm anh Cường và dùng dựa chém vào cổ làm anh Cường tử vong tại chỗ.
Sau đó Long treo cổ tự tử trên cây điều cách đó khoảng 20 mét.
Như vậy, chỉ cách nhau 3 ngày, tại Bình Phước đã xảy ra hai vụ án mạng kinh hoàng.
Khiến ba người thiệt mạng.
Nguyên nhân ban đầu xác định đều xuất phát từ ghen tuông tình ái, dẫn đến những hành động tiêu cực.
Gây ra hậu quả đau lòng cho gia đình và xã hội.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đang tiến hành điều tra làm rõ và xử lý theo pháp luật.